Trong nỗ lực của ngành y tế giúp việc chăm sóc điều trị bệnh nhân HIVS được bền vững, ổn định và không gián đoạn.
Bắt đầu từ năm 2019, người nhiễm HIVS tại thành phố Hồ Chí Minh có thêm sự hỗ trợ về tài chính từ quỹ bảo hiểm y tế khi điều trị bằng thuốc ARV.
Đây là kết quả sau thời gian dài chuẩn bị giữa Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế và Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm phòng chống HIV/AIDS thành phố.
Theo đó, trong năm nay, Quỹ Bảo hiểm Y tế sẽ chi trả cho khoảng 4.200 bệnh nhân HIV/AIDS điều trị bằng thuốc ARV và các dịch vụ liên quan.
Cụ thể, tại 6 cơ sở y tế gồm Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, phòng khám ngoại trú thuộc Trung tâm Y tế quận Gò Vấp.
Trung tâm Y tế huyện Bình Chánh, Trung tâm Y tế huyện Nhà Bè và phòng khám đa khoa Ga Lăng.
Hầu như cả chục năm nay là hầu như là nhà nước cấp không. Năm nay là tự mua, tự nguyện mua.
Tôi cũng khuyên mọi người nên sử dụng bảo hiểm y tế để được khám chữa bệnh lâu dài.
Hiện việc tham gia và sử dụng bảo hiểm y tế của người sống với HIV đã đơn giản, thuận lợi hơn.
Không nhất thiết phải tham gia bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Và những vướng mắc do thiếu giấy tờ tùy thân, đăng ký khám chữa bệnh ban đầu, chuyển tuyến đã được tháo gỡ.
Riêng các bệnh nhân HIV/AIDS có hộ khẩu tại Thành phố Hồ Chí Minh và cư trú trên 6 tháng sẽ được Sở Y tế hỗ trợ mua thẻ bảo hiểm y tế.
Ngành y tế thành phố cũng đã chuẩn bị để cho các cái cơ sở khám chữa bệnh cho những người nhiễm HIV thông qua bảo hiểm y tế.
Có đủ cái cơ sở pháp lý và như vậy thì sẽ giúp cho cái việc điều trị nó không bị gián đoạn, nó bền vững và nó giúp cho cái công tác điều trị nó được hiệu quả nhiều hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 35.800 người nhiễm HIV đang được quản lý điều trị bằng thuốc ARV.
Trong đó có 29.368 người có thẻ bảo hiểm y tế.
Chiếm tỷ lệ 82.
HIV/AIDS là bệnh mãn tính, phải điều trị liên tục suốt đời, chi phí lớn.
Vì vậy, quỹ bảo hiểm y tế chi trả là cứu cánh để giảm gánh nặng tài chính, giúp họ được điều trị lâu dài.
Bằng những nỗ lực đang thực hiện, Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu cùng cả nước tiến tới kết thúc đại dịch HIV/AIDS vào năm 2025.